Tiếp tục chương trình công tác tại Italia, ngày 24 tháng 9, đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam do Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển làm trưởng đoàn đã tới thăm và làm việc tại Hạ viện Italia.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển khẳng định, Quốc hội Việt Nam luôn ủng hộ và mong muốn tăng cường hơn nữa mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Italia để tương xứng với nội hàm của quan hệ đối tác chiến lược.
Phó Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị lãnh đạo Italia ủng hộ việc phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu nhằm đưa kim ngạch hai nước đạt mốc 6 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020 và 10 tỷ đô la Mỹ trong các năm tiếp theo.
Hội đàm với Phó Chủ tịch Hạ viện Italia, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đề nghị tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn cấp cao của Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, giao lưu nghị sĩ hữu nghị, tăng cường tiếp xúc tham vấn, phối hợp và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn nghị viện đa phương, trao đổi về các vấn đề khu vực và thế giới cùng quan tâm.
Hai bên cho rằng cần bảo đảm an ninh, an toàn và tự do hàng hải ở Biển Đông và giải quyết những tranh chấp bằng biện pháp hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế, tuyên bố ứng xử của các bên ở Biển Đông, hướng tới xây dựng bộ quy tắc ứng xử ở Biển Đông.